Tại ấp Phước Dân, xã Phước Chỉ, huyện Trảng Bàng, lực lượng công an tỉnh Tây Ninh đã đột kích và bắt quả tang 43 người đang đánh bạc.
Tăng vật thu giữ là gồm một bộ dụng cụ lắc xí ngầu, 36 con gà, 40 điện thoại di động, 35 xe mô tô các loại và trên 96 triệu đồng.
Qua điều tra ban đầu được biết, từ đầu năm 2018, Phan Việt Hùng trú tại huyện Trảng Bàng.
Móc nối với các đối tượng cờ bạc để tổ chức đánh bạc dưới hình thức đá gà và lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Để điều hành sòng bạc, Hùng phân công Phạm Văn Hết, chú tại huyện Trảng Bàng, phụ trách thu tiền sâu bên tài xỉu.
Hết và Hùng chuẩn bị sẵn một bàn nhựa, một bộ dụng cụ lắc tài xỉu để tổ chức cho các đối tượng đánh bạc.
Mỗi trận gà đá ăn thua từ 2 đến 20 triệu đồng, cứ mỗi trận đá gà phải đưa tiền cho Hùng và hết 10% số tiền thắng cược.
Nhận vận chuyển pháo nổ từ khu vực biên giới vào nội địa, đối tượng Hà Đức Bình trú tại xã Liên Hòa, huyện Lập Thạch của tỉnh Vĩnh Phúc đã bị công an huyện Văn Lãng của tỉnh Lạng Sơn bắt quả tang khi đang trên đường mang pháo về nhà cất giấu. Tại đường mòn.